Ban ngày khu vực có nắng và nhiệt độ cao nhất tăng dần mỗi ngày, đạt ngưỡng là từ 25 đến 28 độ. Thời tiết khô ráo nên khá thuận lợi cho cuộc sống sinh hoạt của người dân.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong 3 ngày đầu tuần tới, mưa dông sẽ duy trì và kéo dài từ Nghệ An đến Huế.
Trung tâm mưa lớn sẽ tập trung tại các tỉnh từ Hà Tĩnh vào đến Huế.
Người dân cần cảnh giác với nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập úng ở vùng trũng và lũ lên trên hệ thống các sông suối.
Nhiệt độ dao động trong khoảng là từ 24 đến 28 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, trời nhiều mây, phía Bắc có mưa vừa, có nơi mưa to, phía Nam có mưa rải rác.
Trong cơn dông cần đề phòng gió giật mạnh, nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 27 đến 30 độ.
Trong khi đó, trong chiều tối và đêm nay, mưa rông có lượng sẽ tăng hơn tại khu vực Tây Nguyên, đặc biệt là ở các tỉnh Kon Tum, Gia Lai và Đắk Lắk.
Trong mưa rông, người dân cần đề phòng rông sét và gió giật mạnh.
Trong ngày mai và những ngày tới, ngày nắng, tối muộn đêm và sáng có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Nhiệt độ là từ 28 đến 31 độ.
Khu vực Nam Bộ, trong 3 ngày tới trời nhiều mây hơn vào lúc tối muộn, đêm và sáng sớm.
Và cũng chính trong khoảng thời gian này, mây rông cũng được hình thành và cho mưa rào trên khu vực.
Nên nhiệt độ tại các tỉnh thành phía Nam vì thế mà cũng giảm nhẹ, dao động trong khoảng là từ 30 đến 33 độ.
thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc
Kết thúc bản tin 13 online ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt.